Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh cho biết đang thụ lý điều tra, làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng Trần Thị Minh Thảo, trú tại thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Theo điều tra, từ năm 2014, Thảo vừa kinh doanh vừa đứng ra làm chủ hụi với nhiều người tham gia.
Từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 4 năm 2020, do làm ăn thua lỗ, Thảo nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hội viên.
Thảo đã mở hàng chục dây hụi cùng lúc, sau đó hốt hụi trực tiếp, hốt hụi khống, mạo danh hàng trăm hụi viên để hốt hụi, chiếm đoạt trên 3 tỷ đồng.